Báo cáo tại hội nghị cho biết, năm 2020, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ, nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, một số nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác.
Nổi bật là thường xuyên nắm chắc tình hình, chủ động, nhạy bén.

đại tướng ngô xuân lịch ủy viên bộ chính trị phó bí thư quân ủy trung ương bộ trưởng bộ quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác
Đặc biệt là tác động mạnh của đại dịch COVID-19, cạnh tranh chiến lược, chủ nghĩa cường quyền nước lớn, xung đột vũ trang xảy ra ở một số nơi trên thế giới, hoạt động khủng bố, an ninh mạng, vấn đề Biển Đông, an ninh phi truyền thống đã và đang đặt ra những thách thức lớn đối với cộng đồng quốc tế, trong đó có nước ta.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước về quân sự, quốc phòng, thường xuyên nắm chắc tình hình, nhạy bén trong công tác nghiên cứu, dự báo.
Kịp thời đề xuất các chủ trương, đối sách đúng đắn, xử lý hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ. Đạt được những kết quả nêu trên có nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan, nhưng nguyên nhân chủ yếu là các đồng chí đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng, giữ vững nguyên tắc kỷ luật kỷ cương, đoàn kết thống nhất, trên dưới một lòng, tích cực đổi mới phương pháp tác phong, đề cao trách nhiệm.
Tập trung vào nhiệm vụ trọng tâm, then chốt, khắc phục các yếu kém tồn tại trong những năm qua.
Những kết quả đó đã góp phần cùng với toàn Đảng, toàn dân và cả hệ thống chính trị hoàn thành tốt các mục tiêu nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Trước tình hình thiên tai, đại dịch Covid-19 diễn biến hết sức phức tạp, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo toàn quân chủ động xây dựng kế hoạch.
Phương án, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các cấp, các ngành, các địa phương, ứng phó kịp thời với các tình huống.
Đặc biệt, trong phòng chống bão lũ tại miền Trung, các đồng chí đã huy động hàng trăm nghìn lượt bộ đội dân quân tự vệ, hàng chục nghìn lượt phương tiện.
Thực hiện và vận dụng linh hoạt phương châm 4 tại chỗ, tổ chức sơ tán nhân dân, tích cực tìm kiếm người mất tích.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả, giải quyết kịp thời các chính sách, được sự ủng hộ và đồng thuận cao trong nhân dân.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ ra những hạn chế, khuyết điểm cần phải khắc phục.
Nhất là trong công tác quản lý cán bộ chiến sĩ, giữ nghiêm kỷ luật, kỷ cương, ngăn chặn xử lý kịp thời các vụ việc vi phạm nghiêm trọng.
Giải quyết tồn đọng về quản lý, sử dụng đất quốc phòng, tài chính doanh nghiệp.
Chưa triệt để. Với tinh thần không né tránh khuyết điểm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị.
Cần thảo luận, xác định rõ trách nhiệm, tìm đúng nguyên nhân và đề xuất giải pháp để khắc phục trong thời gian tới.
Đặc biệt trong năm 2021 là năm mở đầu cho thập kỷ mới, cho thời kỳ phát triển mới của đất nước.
Năm diễn ra Đại hội 13 của Đảng, bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Trong bối cảnh tình hình an ninh chính trị thế giới.
Khu vực còn có những biến động phức tạp, khó lường.
Quân ủy Trung ương và toàn quân phải tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ý chí cách mạng tiến công, đề cao tính chiến đấu.
Và chỉ đạo thực hiện quyết liệt nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng.
Nhà nước về quân sự quốc phòng.
Chủ động nắm chắc, đánh giá dự báo đúng tình hình.
Để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Những đối sách bảo vệ đất nước.
Giữ gìn ổn định hòa bình.
Làm nền tảng để xây dựng phát triển đất nước bền vững.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Quân đội tuyệt đối không được chủ quan thỏa mãn.
Không được để xảy ra bị động bất ngờ.
Đấy là yêu cầu cao nhất, yêu cầu tuyệt đối.
Và có lẽ cũng là vấn đề đúng, rất là đúng nhất.
Sinh ra quân đội, chức năng của quân đội là làm việc này.
Trước hết nắm tình hình chắc và tham mưu đúng.
Để đề xuất các cái chủ trương giải pháp làm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng đề nghị.
Cần tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp.
Để xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với an ninh nhân dân vững mạnh.
Xây dựng các khu vực phòng thủ vững chắc, hoàn chỉnh quy hoạch tổng thể.
Bố trí quốc phòng gắn với phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời phối hợp với các bộ, ban, ngành địa phương.
Thực hiện tốt công tác khắc phục hậu quả thiên tai với tinh thần.
Ở đâu khó khăn, gian khổ, hiểm nguy, ở đó có bộ đội.
Kịp thời bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Chú trọng làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Giáo dục sâu sắc nhiệm vụ, bồi dưỡng tình cảm đạo đức cách mạng.
Tình yêu thương đồng chí đồng đội cho cán bộ chiến sĩ.
Bảo đảm quân đội luôn là lực lượng chính trị.
Lực lượng chiến đấu thật tuyệt đối trung thành.
Là chỗ dựa vững chắc, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Tiếp tục đấu tranh với các quan điểm sai trái, thù địch.
Hòng chống phá Đảng, nhà nước, chế độ, quân đội ta.
Đấu tranh chống các biểu hiện cơ hội, chủ nghĩa cá nhân.
Giảm sút niềm tin, mơ hồ, mất cảnh giác.
Không để suy thoái, tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Quân đội phải làm mạnh hơn nữa, bài bản hơn nữa.
Quyết liệt hơn nữa, hiệu quả hơn nữa vấn đề này.
Hiện nay chúng ta đang đẩy mạnh cái.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Mà hôm trước hội nghị đây tôi có nói.
Không phải chỉ tham nhũng về tiền, về của.
Mà trước hết là sự suy thoái, sự xuống cấp.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, phai nhạt lý tưởng.
Cái này là vô cùng nguy hiểm.
Một lần nữa tôi muốn nhấn rất mạnh cái này.
Quân đội, công an phải là lực lượng nòng cốt đi đầu làm việc này.
Và vừa qua các đồng chí đã có nhiều cố gắng.
Như trên đã nói rồi, đã làm tốt rồi.
Đối với những người lầm đường lạc lối.
Thì phải kiên trì vận động, cảm hóa, giáo dục, thuyết phục.
Đối với những kẻ mượn cớ nhân danh là góp ý.
Để chống đối phá hoại.
Thì phải kiên quyết trừng trị theo pháp luật của nhà nước.
Kỷ luật của Đảng và kỷ luật của quân đội.
Tiếp tục làm tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Chấp hành nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Phát huy vai trò đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là đội ngũ cán bộ chủ trì.
Phải thực sự nêu gương, thực sự mẫu mực về phẩm chất chính trị.
Đạo đức, lối sống, trách nhiệm, trí tuệ và năng lực thực tiễn.
Để đáp ứng ngày càng cao yêu cầu nhiệm vụ cả trước mắt và lâu dài.
Phải chủ động kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ngay trong nội bộ.
Phải dũng cảm nhìn thẳng vào sự thật, nói đúng sự thật, không sợ khuyết điểm.
Càng không che giấu khuyết điểm, không nể nang né tránh.
Kiên quyết xử lý các vi phạm, tăng cường kiểm tra, giám sát.
Giữ nghiêm kỷ luật của Đảng và kỷ luật quân đội.
Năm 2020.
Đang dần khép lại với rất nhiều các sự kiện.
Và những khó khăn trở ngại. Tuy nhiên, cũng là năm để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp, sâu sắc trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta và bạn bè quốc tế với những thành quả rất quan trọng và nhiều bài học quý.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng với tinh thần đoàn kết dân chủ, đổi mới, trách nhiệm, quyết tâm cao.
Nhất định Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và cán bộ chiến sĩ toàn quân sẽ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Mãi mãi xứng danh bộ đội Cụ Hồ và sự yêu.
Mến, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thưa quý vị, tại Hội nghị Công an Toàn quốc lần thứ 76, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả, thành tích, chiến công của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Giao nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng nêu rõ, nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa là nhiệm vụ chính trị trọng tâm, là sứ mệnh của lực lượng công an nhân dân.
Về một số nhiệm vụ cụ thể trong năm 2021, Thủ tướng nêu rõ toàn lực lượng Công an Nhân dân phải phát huy tính chủ động, bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội, đối ngoại quan trọng của đất nước, hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các hội nghị, đoàn khách quốc tế tại Việt Nam. Tập trung cao độ mọi lực lượng, phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và bầu cử Quốc hội khóa 15, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026, không để xảy ra bất cứ sơ suất nào.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, Thủ tướng đánh giá cao mục tiêu làm giảm 5% số vụ phạm tội mà Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đề ra.
Đây là mục tiêu quan trọng đòi hỏi lực lượng công an phải kiên trì thực hiện.
Thủ tướng lưu ý, lực lượng công an phải giải quyết tốt các loại tội phạm nổi lên hiện nay như tội phạm có tổ chức, tội phạm tín dụng đen, tội phạm ma túy, kinh tế, môi trường, lừa đảo, mua bán phụ nữ, trẻ em và tội phạm mạng.
Giải quyết tốt tin báo tố giác tội phạm, thượng tôn pháp luật, không để xảy ra oan sai, tập trung giải quyết các vụ án tham nhũng lớn và các vụ án thuộc Ban Chỉ đạo tham nhũng Trung ương theo dõi, chỉ đạo, góp phần duy trì khí thế mạnh mẽ trong công tác phòng chống tham nhũng trong toàn xã hội hiện nay.
Hôm nay, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã về dự khai mạc kỳ họp Hội đồng Nhân dân tại một số địa phương. Sau đây là tổng hợp của truyền hình Nhân dân.
Sáng nay, kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18 đã khai mạc. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự kỳ họp. Phát biểu tại kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội biểu dương sự nỗ lực và những kết quả mà tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Phú Thọ sớm hoàn thành và triển khai có hiệu quả quy hoạch tỉnh giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, nâng cao chất lượng công tác quy hoạch phát triển đô thị theo hướng đồng bộ, hiện đại.
Phấn đấu xây dựng tỉnh Phú Thọ là tỉnh phát triển hàng đầu của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc và xứng đáng với truyền thống của quê hương đất tổ vua Hùng, xây dựng và duy trì hình ảnh Phú Thọ một điểm đến hấp dẫn, thân thiện, chất lượng và an toàn.
Sáng nay ngày 7 tháng 12, kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 chính thức khai mạc.
Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ.
Phó Chủ tịch Quốc hội. Kỳ họp dự kiến diễn ra trong 3 ngày.
Bên cạnh việc xem xét thảo luận các báo cáo thực hiện nhiệm vụ công tác trong năm 2020, nhiệm vụ trọng tâm năm 2021, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ xem xét thông qua 6 nghị quyết thường kỳ và 9 nghị quyết chuyên đề.
Kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng dành một ngày cho phiên chất vấn và trả lời chất vấn, tập trung vào lĩnh vực quản lý khai thác cát sỏi lòng sông, việc thực hiện hai bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng và nơi công sở trên địa bàn thành phố.
kỳ họp này hội đồng nhân dân thành phố hà nội cũng dành một ngày cho phiên chất vấn và nơi công sở trên địa bàn thành phố
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tập trung đánh giá tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội năm 2020 cũng như các nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2021, trong đó đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, sắp xếp các đơn vị hành chính trên địa bàn thành phố và đề án thành lập thành phố Thủ Đức, công tác chấn chỉnh, quản lý đất đai và trật tự xây dựng, triển khai năm đẩy mạnh hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.

Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Quý Sơn, lực lượng công an thu giữ hơn 12 mét khối gỗ các loại và nhiều tài liệu có liên quan.
Hiện Công an tỉnh Quảng Bình đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng có liên quan đến các vụ phá rừng quy mô lớn để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào trưa nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã kịp thời khống chế một vụ cháy xảy ra tại một công ty gỗ ở thành phố Thuận An.
Vụ cháy xảy ra vào lúc khoảng 12 h 30 phút ở khu phố Bình Thuận.
2, phường Thuận Giao. Ngọn lửa bùng phát nhanh và lan sang một công ty kế bên.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Thuận An đã điều động 6 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Do có chứa nhiều gỗ nên lửa cháy mạnh, thiêu dụi một phần nhà xưởng, làm sập một phần mái.
Đến 14 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế và không còn khả năng cháy lan. Quý vị khán giả thân mến, và những thông tin.

Đã trao đổi quan điểm về các vấn đề xung quanh chương trình nghị sự.
Của vòng đàm phán hòa bình chính thức. Trước đó, chính phủ Afghanistan nêu rõ một tiến trình hòa bình thành công với Taliban sẽ cho.
xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin gmt cộng bảy
những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây
Giãn cách xã hội ở cấp độ mới, tất cả các cuộc tụ tập từ 50 người trở lên đều bị cấm. Các phòng tập thể dục và quán karaoke sẽ phải đóng cửa.
Sẽ được duy trì trong bao lâu khi gần đây đã xuất hiện một số trường hợp đã khỏi bệnh?
Xong lại tái nhiễm với một virus biến thể.
Một vấn đề nữa là ngay cả khi vaccine ngừa COVID-19 hiệu quả.
Thì vẫn có rất nhiều người từ chối tiêm vaccine.
Trong khi đó, WHO lo ngại thế giới sẽ không có đủ vaccine.
Cũng như chỉ riêng việc triển khai tiêm phòng vaccine ngừa COVID-19.
Sẽ không thể đẩy lùi đại dịch.
Tìm ra vaccine giúp cả thế giới cảm thấy nhẹ nhõm hơn.
Và có hy vọng tìm được lối thoát khỏi đại dịch.
Tuy nhiên, thế giới sẽ tiếp tục phải chiến đấu với đại dịch thêm một thời gian dài nữa.
Và tình hình dịch bệnh trong ngắn hạn cũng như thời điểm dịch bệnh kết thúc.
Sẽ phụ thuộc vào những quyết định mà các nhà lãnh đạo cũng như người dân đưa ra trong những ngày tới.
Theo đó, mỗi người dân, mỗi quốc gia phải loại bỏ tâm lý chủ quan.
Rằng có vaccine là hết COVID-19.
Trước mắt, duy trì giãn cách xã hội và tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Vẫn là giải pháp quan trọng nhất để hạn chế sự lây lan của đại dịch nguy hiểm này.
Thưa quý vị, tháng vừa qua là tháng 11 nóng nhất từng được ghi nhận tại châu Âu.
Trong khi mùa thu năm nay cũng là mùa thu ghi nhận những mức nhiệt cao kỷ lục.
Cụ thể, nhiệt độ mặt đất và không khí tại châu Âu trong tháng 11 vừa qua.
Cao hơn 0,8 độ C so với mức trung bình trong 30 năm.
Và cao hơn 0,1 độ C so với kỷ lục trước đó.
Nhiệt độ mùa thu Bắc bán cầu đo được tại châu Âu cũng cao hơn 1,9 độ C so với mức tiêu chuẩn.
Và cao hơn 0,4 độ C so với nhiệt độ trung bình năm 2000.
Các chuyên gia về khí hậu cho biết ghi chép này phù hợp với xu hướng ấm lên.
Của khí hậu toàn cầu về lâu dài, đồng thời kêu gọi các nhà hoạch định chính sách khí hậu.
Nghiêm túc cân nhắc một cách tốt nhất để thực hiện cam kết quốc tế về khí hậu.
Bất chấp đại dịch COVID-19 đang hoành hành, thì không khí nghỉ lễ năm nay tại Australia.
Còn náo nhiệt sớm hơn thường lệ khi mà người dân đổ xô đi mua cây thông Giáng sinh.
Nhu cầu tăng cao đột biến này đã phần nào phản ánh mong muốn khép lại.
Một năm nhiều biến cố với một tinh thần tích cực.
3 tuần trước lễ Giáng sinh, nhiều vườn thông đã cháy hàng và phải ngừng bán do không còn đủ cây.
Trong hơn 20 năm, đây là lần đầu tiên chúng tôi phải nghỉ bán sớm do hết hàng.
Mọi người đều phải trải qua năm 2020 nhiều vất vả, vì thế ai cũng muốn nghỉ lễ sớm.
Nhiều khách hàng cũng khẳng định mong muốn khép lại một năm 2020 khó khăn.
Với tinh thần lễ hội vui vẻ.
Năm 2020 có nhiều chuyện rất khủng khiếp.
Ai cũng muốn mình và người thân vui vẻ hơn.
Chẳng có gì vui hơn khi một lễ Giáng sinh ấm cúng.
Xu hướng mua sắm của người dân Australia năm nay đã thay đổi.
Số người mua hàng trực tuyến tăng đột biến, còn số người đi mua hàng trực tiếp đã giảm mạnh.